Covid có những diễn biến phức tạp như hiện nay để kịp thời rà soát những trường hợp nhập cảnh chưa qua cách ly. Nếu để chậm trễ thì nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng lại càng tăng lên. Kể cả những ban đêm là các đồng chí cũng đi tuần tra nhất là theo dõi những người từ nước ngoài về để kiểm tra, kể cả 1-2 giờ sáng các đồng chí đi sát sao cùng với lại các trưởng thôn ở các thôn. Gần như trực 100% hết. Kể cả có cuộc họp gấp như 11, 12 giờ đêm là đều có mặt hết.
phải nói mà đánh giá là có hộ gia đình là đã giấu chưa khai báo kịch tạo
mà phải chờ đến cái lực lượng công an và các cái lực lượng khác để giả soát phát điện

Hay không, nhưng cũng lại nằm trong diện cách ly thì lại có một cái tâm lý đấy, tâm lý riêng là ngại mặc cảm với xã hội, là như vậy là ông này có bị vướng bị lây nhiễm Covid hay sao, dịch bệnh hay sao mà phải đi cách ly. Phải nói mà là đánh giá là có hộ gia đình là đã giấu, chưa khai báo kịp thời, mà phải chờ đến cái lực lượng công an và các cái lực lượng khác để rà soát phát hiện nhân dân và các hộ bên cạnh đó có trách nhiệm được khai báo thì mới vậy là các chính quyền các cấp mới có thể biết phát hiện được.
Chính vì tâm lý này mà hiện nay, công tác rà soát nắm rõ nhân hộ khẩu cư trú tạm trú trên địa bàn.
Đang là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an thành phố Hưng Yên.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Những ngày qua, lực lượng công an các phường xã trên địa bàn đã đến từng hộ gia đình.
Từng cơ sở lưu trú để ra soát, đồng thời tuyên truyền về những biện pháp phòng ngừa.
Cũng như khai báo cập nhật thông tin về tình trạng sức khỏe của các hộ gia đình.
Qua đó kịp thời phát hiện và yêu cầu can thiệp y tế đối với 15 trường hợp có nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Khi mà đi rà soát rồi cũng đi tuyên truyền vận động thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền.
Vận động để cho các hộ gia đình và đặc biệt là những cái trường hợp mà phải nằm trong diện cách ly.
Hiểu rõ về cái trách nhiệm của mình với cộng đồng.
Cũng như là thấy rằng việc đi cách ly tại các trung tâm là vừa để đảm bảo an toàn cho chính mình.
Cũng như là đảm bảo an toàn cho gia đình mình, cũng như là cho đảm bảo an toàn cho cộng đồng dân cư.
Trong nhiều trường hợp chúng tôi đi kê khai, đi từng nhà.
Thì thực tế là cũng không phải lúc.
Cũng gặp được người dân ở nhà vì người ta cũng có rất nhiều công việc người ta làm.
Do vậy là cái lực lượng chúng tôi triển khai thì nhiều khi anh em phải đi làm cả những ngoài thời gian ngoài giờ hành chính.
Ví dụ như là chúng tôi tập trung vào các cái giờ ăn cơm, các cái giờ thời gian buổi tối.
Thì người ta sẽ ở nhà nhiều hơn.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường thành lập hai tổ phản ứng nhanh.
Và các tổ phản ứng nhanh ở các khu phố để trong công tác phòng chống dịch.
Và khi phát hiện các trường hợp nghi nhiễm này thì lực lượng công an chúng tôi cùng với lực lượng y tế.
Sẽ xuống ngay các nhà cái trường hợp nghi nhiễm này để khai thác thông tin.
Lấy lịch sử quá trình di chuyển, tiếp xúc của họ với những người khác để chúng tôi kịp thời báo cáo.
Và đề xuất các biện pháp khoanh vùng cũng như là các biện pháp mà cách ly cái người nghi nhiễm đấy.
Đến các trung tâm y tế cũng như là cách ly khu vực sinh sống của họ.
Đối với những khu vực xung quanh để đảm bảo dịch bệnh không lan rộng ra cộng đồng.
Bên cạnh công tác rà soát địa bàn, lực lượng công an thành phố Hưng Yên cũng triển khai lực lượng.
Tại tất cả các lối vào thành phố, các trung tâm cách ly, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trong và ngoài khu vực cách ly.
Đồng thời tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm, phát hiện xử lý kịp thời những đối tượng đăng tin tuyên truyền xuyên tạc.
Gây hoang mang trong nhân dân, đối tượng chống đối, không thực thi các quy định phòng chống dịch bệnh trong khu vực cách ly và ngoài cộng đồng.
Đến lúc này, Việt Nam vẫn đang được cộng đồng quốc tế đánh giá cao trong việc kiểm soát và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành quả ấy xuất phát từ chính sự chủ động vào cuộc ngay từ đầu của cả hệ thống chính trị.
Các chính sách, biện pháp chống dịch được triển khai đồng bộ và xuyên suốt từ trung ương cho đến tận thôn xóm.
Phóng sự sau đây ghi nhận về công việc hàng ngày của một chiến sĩ cảnh sát khu vực cùng với nhiều lực lượng phối hợp đã góp phần ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19. 21.
Giờ đêm tại nhà hội họp dân cư số 4, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã thành thường lệ.
Giữa cảnh sát khu vực, bí thư chi bộ khối phố và bảo vệ tổ dân phố sẽ thông báo về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố, địa bàn quận và địa bàn phường, số người ra vào tạm trú và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an phường Thịnh Liệt và các đồng chí cảnh sát khu vực phải trực tiếp phối hợp với các khu dân cư để làm các nhiệm vụ tuyên truyền tới mọi người dân về mức độ nguy hiểm của dịch và có biện pháp phòng tránh.
Vì thời điểm này là thời điểm những người thuê trọ cũng về quê cũng tương đối là nhiều.
Thì địa bàn sẽ vắng.
Thì cho nên là chúng tôi sợ xảy ra những cái sự việc mà không lường trước được.
Cho nên là luôn luôn chúng tôi kết hợp với cảnh sát khu vực đi tuần tra từ 22 giờ đến 24 giờ hàng ngày.
Cùng với việc nắm bắt tình hình an ninh trật tự, diễn biến dịch bệnh, tổ công tác phường Thịnh Liệt luôn ý thức việc tuần tra đêm phải kết hợp với tuyên truyền nhắc nhở đến mọi người dân về những chủ trương chính sách của Đảng và Chính phủ liên quan đến việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhà ông Trần Tiến Di có cháu du học Mỹ.
Vừa về nước, đang tiến hành cách ly tại điểm tập trung, bản thân ông và gia đình chấp hành nghiêm mọi chủ trương, chính sách của địa phương cũng như lời hiệu triệu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trong việc đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động để chiến thắng dịch Covid-19.
Chính quyền đây, các anh em bảo vệ đây, công an đây luôn luôn có những cái nhắc nhở với nhau cách thức như thế nào, đề phòng như thế nào.
Thế còn đề phòng phải đề phòng, cái đó khẳng định với nhau phải đề phòng, vì nó cái này mình không lường trước được.
Thế nhưng mà có dù sao đi nữa thì thấy cái của nhà.
Nước, cách tổ chức của nhà nước, cách quan tâm của nhà nước thì thấy rằng là mình có niềm tin.
Phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là phường có nhiều lao động phổ thông đến cư trú.
Vậy nên việc tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành các chủ trương phòng chống dịch cũng có nhiều đặc thù riêng.
Ngoài việc đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng hộ dân để tuyên truyền ban ngày.
Việc tuần tra kiểm soát an ninh trật tự kết hợp với tuyên truyền ban đêm có ý nghĩa rất lớn trong việc phòng chống dịch bệnh.
Trong cái vấn đề về dịch bệnh thì rõ ràng thì công việc của lực lượng cảnh sát khu vực là có thể là nó sẽ tăng lên rất nhiều.
Nhưng bản thân tôi thì nhận thức rõ được cái nhiệm vụ chính trị mà mình phải thực hiện.
Cho nên là dù có thể vất vả hơn nữa nhưng tôi vẫn sẽ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Nói chung các anh ấy rất vất vả. Tôi nói thật là rất thương các anh ấy.
Thực lòng mà nói rất thương, vì khu dân cư đây nó hơi lung tung tất cả mọi người tứ xứ nhiều.
Thế nhưng phải nói là anh em sẽ cũng rất quan tâm.
Trong cái dịp dịch này là cái lượng tội phạm cũng lại giảm đi.
Quân, dân chung sức, đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động tại khu dân cư số 4, phường Thịnh Liệt.
Đã biến nơi đây thành thành trì vững chắc trong việc phòng chống dịch bệnh.
Và mô hình này đang được triển khai ở nhiều phường, nhiều quận và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Điều đó cũng minh chứng cho quyết tâm của toàn thể dân tộc Việt trong cuộc chiến với đại dịch covid mười.